Tuấn bất ngờ quay lại dùng mã tấu tấn công Trung úy Cường, làm cán bộ này bị thương ở vùng đầu và đứt động mạch chủ tay trái.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an phường 5 đã tăng cường lực lượng đến hiện trường, phối hợp với người dân khống chế bắt giữ đối tượng.